Vừa qua, Câu lạc bộ Doanh nghiệp xuất khẩu trực thuộc Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với tập đoàn Safuan Group của Malaysia công bố dự án chợ Việt Nam đầu tiên.
Tại thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia, đây sẽ là nơi để các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội.
Mở rộng quan hệ thương mại với các nước trong khối ASEAN và các nước khác trên thế giới.
Chợ nằm trong trung tâm thương mại Safun Plaza tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia.
Gồm 6 tầng với 200 gian hàng dành cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu các mặt hàng nông sản.
Thủy hải sản, đồ dùng thủ công mỹ nghệ, thời trang dệt may, cơ khí, máy móc, mỹ phẩm.
Các công nghệ độc quyền, các ngành dịch vụ của Việt Nam.
Hàng hóa khi xuất khẩu qua Malaysia phải đáp ứng các tiêu chuẩn Hala.
Chấp hành về quy định an toàn thực phẩm, về dán nhãn hàng hóa truy xuất nguồn gốc.
Chợ được hình thành do nhu cầu về hàng hóa Việt Nam tại Malaysia ngày càng nhiều.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Việt Nam xuất khẩu sang Malaysia hơn 3,5 tỷ usd.
Các sản phẩm tăng mạnh là máy móc thiết bị tăng hơn 66%, phương tiện vận tải tăng hơn 21%.
Thủy hải sản tăng hơn mười ba.